Hàng nghìn căn hộ tái định cư ở Hà Nội xây xong đã lâu và đưa vào sử dụng nhiều năm nay.
Nhưng ít người đến ở cho thấy loại hình nhà ở này thực sự chưa phát huy hiệu quả.
Thậm chí gây lãng phí lớn cho xã hội. Tại sao lại có nghịch lý này?
Phóng sự sau đây sẽ là câu trả lời cho quý vị và các bạn.
Khu tái định cư thành phố Giao Lưu nằm trên đường Phạm Văn Đồng, Hà Nội.
Mặc dù được đưa vào sử dụng từ tháng 8 năm 2014.
Nhưng đến nay, toàn bộ ba khối nhà CT1, A, B, C vẫn thưa thớt người ở.
Hoang vắng là tình trạng chung tại các tòa nhà.
Hầu hết các căn hộ trong tình trạng niêm phong hoặc cửa đóng then cài như thế này.
Trạng bây giờ là một số cái hộ trống đấy là cũng có người rồi.
Có bà con đến nhận nhưng vì tình trạng nhà nó kém quá.
Người ta khóa cửa ra để đấy.
Cũng một số bà con thấy phí quá thì cũng cho thuê.
Nhưng mà người ta cũng chỉ ở được một hai hôm mà nước vỡ.
Rồi là thấm dột ẩm mốc người ta.
Người thuê người ta cũng bỏ của.
Người không về ở, thế nhưng tòa nhà thì đã xuống cấp nghiêm trọng.
Điện đường trường trạm theo như thiết kế ban đầu cũng chẳng thấy đâu.
Hứa với cả bọn chị là sẽ có trường học này, trường cấp 1, trường cấp.
Hiện tại bây giờ chưa có một cái gì, y tế không có.
Mà xung quanh đây thì ủy ban xã hay là những cái về những cái vì công tác an ninh thì gần như là chưa có.
Không có một cái gì cả, không có một ai quản lý bọn chị ở đây.
Hộ khẩu chưa nhập về.
Con chị vẫn phải đi ra tận ngoài kia học.
Lý giải nguyên nhân không chịu về ở tại các khu nhà tái định cư.
Mặc dù đã có quyết định của thành phố.
Nhiều người dân cho rằng họ e ngại về chất lượng cũng như vị trí xa trung tâm của các dự án này.
Còn theo các chuyên gia, xây nhà tái định cư cho người dân thuộc diện bị đền bù giải tỏa.
Khi thực hiện dự án công là một chính sách an sinh cần thiết và nhân văn.
Trước nhu cầu phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Thế nhưng, việc nhà tái định cư xây xong không có người đến ở là sự lãng phí lớn.
Đồng thời lộ rõ những bất cập trong chính sách đền bù tái định cư hiện nay. Cần phải thực hiện theo quy định của luật nhà ở là gì, là dần dần tiến tới thị trường hóa cái lĩnh vực tái định cư. Tức là tôi đền bằng tiền đấy, thỏa đáng và tôi có sẵn những cái vị trí để có thể anh có thể mua được ở những cái vị trí mà có phù hợp với điều kiện của anh, đúng không? Thì mới làm được, chứ còn bây giờ mình vẫn cái hàng đổi.
Tôi thu nhà của anh thì tôi lại đền anh một cái nhà khác. Trước thực tế hơn 1.000 căn hộ đã có quyết định bố trí.
Nhưng người dân chưa nhận nhà.
Sở Xây dựng Hà Nội cho biết sẽ ra soát lại toàn bộ.
Tìm hướng xử lý để các khu tái định cư phát huy hiệu quả công năng hoạt động.
Thậm chí có thể áp dụng biện pháp mạnh nhất là thu hồi.